Và một thông tin chúng tôi mới nhận được về tình hình dịch bệnh tại Nghệ An.
Đó là kết quả xét nghiệm lại bằng phương pháp real time PCR đã có.
Và 7 trong số 8 người tại Nghệ An đã âm tính với virus SARS-CoV-2.
Người còn lại đang chờ kết quả.
Cũng trong sáng nay, lãnh đạo Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cho biết.
Thành phố đã ghi nhận thêm 9 trường hợp dương tính lần 1 với SARS-CoV-2.
Trong đó có 5 người liên quan đến bệnh nhân 12860.
Là nhân viên bảo vệ tại cửa hàng Bonpas ở phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Và 4 trường hợp khác liên quan đến khu vực Hoàng Hoa Thám, Lý Thái Tổ, Lê Duẩn của thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương khoanh vùng xét nghiệm những khu vực có nguy cơ cao.
Liên quan đến các trường hợp dương tính lần một với SARS-CoV-2.
Có liên quan đến ca mắc COVID-19 là người đàn ông bán vải.
Từng có lịch trình mua bán tại thành phố Đà Nẵng.
Thì toàn bộ các quận huyện ở Đà Nẵng đã được triển khai truy vết.
Những người có tiếp xúc gần với người đàn ông này.
Cụ thể, trong thời gian ở lại Đà Nẵng mua bán vải.
Người này có ta túc tại khu trung cư Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng tổ chức truy vết những người có liên quan.
Lực lượng phòng chống dịch đã tiến hành điều tra thông tin dịch tễ.
Và đưa đi cách ly y tế đối với ba trường hợp F1 sống tại khu nhà A của trung cư Hòa Xuân.
Lực lượng y tế quận cũng đã tiến hành khử khuẩn toàn bộ khu nhà A.
Ủy ban nhân dân phường Hòa Xuân đã lập biên bản đối với hộ dân cư ở phòng số 71.
Vì đã có hành vi không khai báo cư trú đối với địa phương với người đến tạm trú.
Để người bán phải ở lại nhà mà chưa xin phép.
Và cũng bắt đầu từ 12 giờ trưa nay ngày 20 tháng 6.
Đà Nẵng sẽ tạm dừng hoạt động tắm biển, ăn uống phục vụ tại chỗ để phòng chống dịch.